Tiếp nối hành trình thắp sáng ước mơ, ngày 22 tháng 10, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an tỉnh Nghệ An và Công ty cổ phần MyWay Việt Nam tổ chức lễ trao học bổng cho con liệt sĩ Đại úy Sầm Quốc Nghĩa, nguyên cán bộ Công an huyện Quế Phong, đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đại úy Sầm Quốc Nghĩa nguyên là cán bộ công tác tại đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế ma túy, công an huyện Quế Phong. Anh là một trong những cảnh sát trẻ, mưu trí, dũng cảm, có kinh nghiệm trong đấu tranh với tội phạm ma túy.
Vào sáng ngày 22 tháng 3 năm 2020, trong quá trình truy bắt các đối tượng mua bán ma túy tại khu vực rừng núi thuộc xã Nậm Giải, huyện Quế Phong, Đại úy Sầm Quốc Nghĩa bất ngờ bị hai đối tượng dùng hung khí tấn công, khiến anh bị thương nặng và đã hy sinh vào trưa cùng ngày.
Tại ngôi nhà của Đại úy Sầm Quốc Nghĩa ở xã Châu Thắng, huyện Quỳ Châu, đoàn công tác đã chia sẻ những đau thương, mất mát đối với gia đình, người thân của đồng chí, trao học bổng trị giá 12 triệu đồng cho cháu Sầm Gia Hân, học lớp 4 tuổi trường mầm non Châu Tiến, huyện Quỳ Châu, là con của liệt sĩ Đại úy Sầm.